Trong quá khứ, cộng với tâm lý mặc cảm về bệnh tật của mình đã khiến cho phạm nhân Nguyễn Thị Hồng nhiều lúc đã có những suy nghĩ tiêu cực.
Những lúc như vậy, được sự động viên của cán bộ quản giáo cùng với sự ân cần, tận tình thăm khám của các y bác sĩ tại trại giam Ngọc Lý.
Đã khiến bệnh tình của chị Hồng thuyên giảm và chị cũng đã bắt đầu có những thái độ tích cực hơn đối với cuộc sống lao động và cải tạo ở trong trại giam.
Tôi đã bị tai biến ở ngoài xã hội từ năm 2018 đến nay thì tôi bị liệt nửa người bên trái.
Thế về đến trại thì bác sĩ ở bệnh xá cũng tận tình giúp đỡ, rồi chế độ ăn uống ngủ nghỉ ở đây.
Đến bây giờ thì tôi cũng đã khỏe lên được nhiều rồi.
Thế những lúc mà trở rời thì bệnh tình của tôi là nó cứ bị tê bì liệt hết cả cái phần bên trái của tôi.
Thì bác sĩ cũng.
Cho tập tành hướng dẫn rồi thuốc men đầy đủ.
Tôi cũng được tất cả các bác sĩ ở bệnh xá của trại Ngọc Lý cũng tận tình giúp đỡ.
Không những tôi và tất cả các bạn ở đây đều được chăm sóc như vậy hết cả.
Nên là ai cũng xuống đây cũng có một phần là đỡ bệnh tật của mình.
Ở trong trại giam, nhiều phạm nhân có bệnh lý rất nặng như suy tim, sơ gan, huyết áp.
Nên sức khỏe rất yếu.
Họ phải nằm ở bệnh xá dài ngày để điều trị.
Và những trường hợp như vậy hầu như bị gia đình bỏ bê, không có người thăm nom và chăm nuôi.
Bên cạnh công tác thăm khám, chẩn đoán, điều trị, cấp phát thuốc cho các phạm nhân.
Thì các y bác sĩ trại giam còn phải nắm được các diễn biến tâm lý, tư tưởng của phạm nhân.
Để kịp thời động viên, thuyết phục, hỗ trợ họ chấp hành tốt nội quy của trại giam.
Nhất là những bệnh nhân là người lớn tuổi, những người có bệnh nan y hay giấu giếm bệnh tật.
Và thường có thái độ bất hợp tác.
Những lúc như vậy, các cán bộ y tế lại là những người em, người cháu trong gia đình.
Tận tình khuyên nhủ phạm nhân để họ có thể yên tâm chữa trị.
Tôi cũng làm công tác y tế đến đây là 24 năm.
Có rất nhiều những kỷ niệm, nhưng mà kỷ niệm tôi không bao giờ quên.
Có những hôm, những đêm mưa dầm gió bắc đi cấp cứu.
Cảm thấy nhiều lúc cảm thấy rất là ngại, nhưng mà nghĩ đến những phạm nhân.
Người ta bị ốm đau bệnh tật, người ta cần đến sự chăm sóc, điều trị của chúng tôi.
Vượt qua những mặc cảm hoặc những ngại ngùng khó khăn để đến cấp cứu điều trị cho phạm nhân.
Tôi bị bệnh áp huyết cao và đã bị tai biến hơn 2 năm nay.
Ở đây thì tôi được xuống bệnh xá ở để điều trị bệnh.
Tận tình giúp đỡ tôi và châm cứu cho tôi rồi tập luyện cho tôi.
Đến bây giờ tôi cũng đã hoàn toàn là gần như là được bình thường độ 70.
Và coi thấy bác sĩ cũng như một người kiểu không phải là tôi là phạm nhân.
Nhưng mà bác sĩ cũng không phải là giữa tôi và bác sĩ không có khoảng cách.
Vẫn như là người nhà để chăm sóc bệnh nhân.
Với phạm nhân Phạm Chí Thịnh, sinh năm 1985, đang chấp hành án tại phân trại số 1 trại giam Ngọc Lý.
Thì những ngày tháng học tập, lao động và cải tạo tại trại giam.
đã giúp cho anh nhìn nhận ra được những lỗi lầm mà mình đã gây ra trong quá khứ.
Khi còn ở ngoài xã hội, phạm nhân Phạm Chí Thịnh có được học qua chuyên ngành dược.
Để tạo điều kiện cho việc lao động cải tạo, đồng thời phát huy khả năng của phạm nhân.
Ban giám thị và hội đồng cán bộ trại giam Ngọc Lý đã bố trí cho phạm nhân Thịnh được làm việc tại bệnh xá của phân trại số 1.
Tại đây, anh Thịnh được làm công việc yêu thích của mình như giúp các y bác sĩ kiểm kê.
Cấp phát thuốc cho các bệnh nhân hoặc kịp thời sơ cứu cho các anh em đồng phạm.

Mặc dù phải đối mặt với bao khó khăn áp lực trong công việc cũng như điều kiện cơ sở vật chất tại bệnh xá chưa được đảm bảo.
Nhưng chưa lúc nào những chiến sĩ khoác áo blue trắng tại trại giam Ngọc Lý nản lòng chùn bước.
Họ ngày ngày tận tụy bên những bệnh nhân, luôn vững vàng trên trận tuyến thầm lặng của những người thầy thuốc trong môi trường đặc thù là trại giam.
Bên cạnh đó, họ cũng đã góp phần cho công tác hướng thiện, giúp đỡ những mảnh đời lầm lỗi.
Có cơ hội trở về đoàn tụ với gia đình, với người thân, hòa nhập với cộng đồng và xã hội. Dịch Covid xảy ra thì thực hiện chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Cục C10, thế trại giam chúng tôi đã phối hợp.
Các cái trung tâm y tế huyện Yên Thế, Tân Yên, huyện Hữu Lũng, chúng tôi đã phối hợp tiêm phòng ngừa vaccine Covid cho phạm nhân. Đến nay thì toàn trại chúng tôi đã phủ vaccine cho cán bộ và phạm nhân là tất cả là đều được tiêm mũi 4 vaccine phòng chống Covid.
Trong dịch Covid xảy ra thì phạm nhân và trại cán bộ thì chúng tôi không có trường hợp nào mắc bệnh nặng dẫn đến tử vong.
Và chúng tôi đã thực hiện tốt cái công tác phòng chống dịch theo khuyến cáo của Bộ Y tế đã.
đối với phạm nhân phạm trí thị nói riêng các phạm nhân đang lao động
và phạm nhân đang làm việc để giúp đỡ những người thầy thuốc trong môi trường đặc thù
Và cải tạo tại trại giam Ngọc Lý nói chung, trong cuộc đời khi cánh cửa này đóng lại sẽ có cánh cửa khác mở ra.
Con đường phấn đấu vươn lên từ những người lầm lỗi trở thành người có ích cho gia đình và xã hội.
Sẽ trở nên dễ dàng hơn với những ai có ý chí hướng thiện, nghị lực và niềm tin.
Và chính sách cán bộ chiến sĩ đang công tác tại trại giam sẽ giúp cho các phạm nhân có được nghị lực quý báu.
Để tìm lại nguồn ánh sáng mới trong cuộc đời.